Mới đây, nhóm hacker Fancy Bear của Nga đã tiếp tục tung ra những hồ sơ về việc sử dụng chất cấm của hàng loạt vận động viên trên thế giới.
Trong đó có tên của tay vợt người Tây Ban Nha Rafael Nadal.
Những tài liệu rò rỉ cho thấy vào năm 2009 và 2012, ông vua sân đất nện đã sử dụng một số loại chất cấm.
Có trong danh mục của cơ quan phòng chống doping thế giới WADA.
Tuy nhiên, điều này không hề vi phạm đến các quy tắc của WADA.
Vì Nadal đã tham gia chương trình giúp các vận động viên chuyên nghiệp được phép sử dụng chất cấm trong danh mục để điều trị bệnh.
Ngoài Rafael Nadal, hồ sơ của các ngôi sao thể thao khác như Mo Farah, nhà vô địch điền kinh cự ly 5.000 m, 10.000 m và Justin Rose.
Cũng bị nhóm hacker công bố và đều cho thấy các vận động viên này đều phải sử dụng những chất cấm trong thời gian điều trị chấn thương.
Theo thông báo từ WADA, ngoài nhóm tin tặc Fancy Bears, còn có nhóm APT28 cũng tham gia vào vụ tấn công trang thông tin của cơ quan này.